Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây, hôm nay ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng như một dọc các tỉnh thành ở miền Trung đã có nắng nóng.
Dự báo từ ngày mai trở đi, vùng áp thấp phía Tây sẽ có quá trình phát triển và mở rộng hẳn về phía nước ta.
Vì thế sang ngày mai, nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ mở rộng hơn sang phía đông.
Còn ở miền Trung thì cường độ nắng nóng tiếp tục gia tăng.
Đối với khu vực miền Bắc, sang ngày mai toàn Bắc Bộ đều có nắng từ sáng.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày.
Sẽ phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Chỉ riêng khu vực Hải Phòng, Quảng Ninh nằm xa với vùng thấp phía Tây nên nhiệt độ thấp hơn.
Giao động từ 31 đến 33 độ.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ trong ngày mai sẽ lên tới 34 ba mươi bảy độ.
Riêng một số nơi như sông Mã, Yên Châu của Sơn La.
Hay Mai Châu của Hòa Bình, nhiệt độ có thể đạt ngưỡng 38 độ.
Ở miền Trung, ngoài vùng áp thấp phía Tây, nơi đây còn chịu tác động thêm của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Nên trong ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên có mức nhiệt từ 35 đến 38 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây nhiệt độ còn cao hơn, có nơi xấp xỉ 39 độ.
Tức là ở ngưỡng nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nhiệt độ thấp hơn.
Động từ 33 đến 34 độ.
Cần lưu ý ban ngày trời nắng nóng nhưng đến chiều tối khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên có thể có mưa rông nhiệt.
Nguy cơ cao kèm theo rông lốc và gió giật nguy hiểm trong cơn rông.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đêm nay và chiều tối mai chỉ có mưa ở một vài nơi.
Còn ban ngày trời tiếp tục có nắng cả ngày.
Nền nhiệt ở các tỉnh phía Nam trong ngày mai hầu như ít có sự thay đổi.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai vẫn giao động từ 32 đến 35 độ.
Còn ở Nam Bộ mức nhiệt.
Từ 34 đến 37 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai, gió trên khu vực Vịnh Bắc Bộ và phía Bắc của Biển Đông.
Tiếp tục duy trì theo hướng Nam, cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực giữa Biển Đông có gió đông nam đến nam, còn ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn có gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Thời tiết trên các vùng biển hầu hết đều nắng giáo, ít mưa, tầm nhìn thông thoáng trên 10 km.